Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng đã có nhiều trận mưa lớn gây sạt lở bờ sông ở nhiều nơi.
Tại ấp Phụng Tường 1, xã Song Phụng, huyện Long Phú, mưa to và chiều cường đã làm sụt lún đất gây sạt lở một số đoạn đường.
Nhấn chìm hơn 40 mét đường bê tông và hai chiếc ghe của người dân xuống sông.
Mưa lớn tại xã Song Phụng đã làm sạt lở chiều dài 28 mét tuyến đường ấp Phụng An.
Nước xoáy làm sạt lở vào bờ 5 mét, lở gần vào đến đường bê tông 3 mét.
Riêng vụ sạt lở rạng sáng nay đã gây thiệt hại nặng cho 3 hộ dân và làm gián đoạn giao thông đường liên ấp của địa phương.